Sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, ngày mai 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa sẽ luận tội.
Và đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 bị cáo khác.
Trong 9 ngày làm việc vừa qua, hội đồng xét xử, đại diện viện kiểm sát và luật sư đã xét hỏi xong đối với các bị cáo bị hại.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan. Tất cả bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Trong 86 bị cáo, có 85 bị cáo bị xét xử về hành vi sai phạm gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB khoảng 498.000 tỷ đồng.
Riêng bị cáo Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty Capella, bị xét xử về hành vi tìm cách chiếm đoạt của bà Lan sau khi bà này bị bắt.
Theo diễn biến gần 2 tuần xét xử, từ ngày 5 tháng 3 đến khi kết thúc phần thẩm vấn.
Các đồng phạm giúp sức cho bị cáo Lan rút ruột tiền của SCB trong mười năm từ 2012 đến 2022 đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận toàn bộ, cho rằng không thao túng SCB vì không một ngày làm việc tại SCB.
Không chỉ đạo thành lập các công ty ma, không nâng khống giá trị tài sản để lấy tiền SCB.
Mà cho SCB mượn tài sản tái cơ cấu ngân hàng, dẫn đến ngày hôm nay cả gia tộc mất hết tài sản.
Đồng phạm của bị cáo Trương Mỹ Lan được chia thành nhiều nhóm chính.
Thứ nhất, 6 cựu lãnh đạo chủ chốt tại SCB, gồm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Đinh Văn Thành bị xét xử vắng mặt do bỏ trốn.
Và Bùi Anh Dũng, Tổng Giám đốc Võ Tấn Hoàng Văn, Phó Tổng Giám đốc Trương Khánh Hoàng và Trần Thị Mỹ Dung.
Thứ hai, nhóm thành viên chính nằm trong hệ thống Vạn Thịnh Phát, Tạ Chiêu Trung, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tài chính Việt Vĩnh Phú.
Hồ Bửu Phương, Tổng Giám đốc phụ trách tài chính Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Nguyễn Phương Anh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Sài Gòn Peninsula.
Trương Huệ Vân, Tổng Giám đốc Công ty Tập đoàn Quản lý Bất động sản Quýt Đặng Phương Hoài Tâm, Phó trưởng văn phòng Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Thứ ba, nhóm bị cáo cựu lãnh đạo, cán bộ, nhân viên ở nhiều bộ phận chi nhánh khác tại SCB ký hợp thức hồ sơ các khoản vay khống, giúp sức cho Trương Mỹ Lan rút tiền.
Thứ tư, nhóm các bị cáo thành lập các công ty ma để câu kết với nhân viên SCB, tạo lập các khoản vay giúp Trương Mỹ Lan rút tiền.
Thứ năm, nhóm các bị cáo sử dụng các pháp nhân có hoạt động thật nhưng bàn bạc thống nhất với Trương Mỹ Lan sử dụng các pháp nhân này tạo lập hồ sơ vay khống, rút tiền của SCB cùng sử dụng.
Thứ sáu, nhóm 7 bị cáo của 5 công ty thẩm định phát hành chứng thư thẩm định nâng khống giá trị bất động sản của Trương Mỹ Lan.
Công ty thẩm định giá Thiên Phú, Công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá MHD, Công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Tầm nhìn mới, Công ty cổ phần tư vấn dịch vụ bất động sản DATC, Công ty cổ phần thẩm định giá Exim.
Thứ bảy, nhóm 17 bị cáo thuộc Ngân hàng Nhà nước nhận tiền thấp nhất 20 triệu đồng và cao nhất 5,2 triệu USD của bị cáo Trương Mỹ Lan và SCB để bưng bít sai phạm của SCB.
Tại tòa, các bị cáo khai nhận tiền giải quỹ, tức tiền được lấy ra khỏi SCB thông qua các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần.
Nhiều bị cáo từng là lãnh đạo SCB thừa nhận các hoạt động theo hồ sơ vay của nhóm Trương Mỹ Lan đều không có thật.
Bị cáo Nguyễn Phương Anh, cựu phó tổng giám đốc công ty Sài Gòn Peninsula, mục đích giải quỹ tùy thuộc vào mỗi người trong Vạn Thịnh Phát.
Tuy nhiên theo tôi là vì dòng tiền cần sử dụng trong Vạn Thịnh Phát hàng ngày rất lớn, từ hàng trăm đến hàng ngàn tỷ đồng.
Bị cáo Trương Khánh Hoàng, cựu quyền tổng giám đốc SCB đã khai, phê duyệt nhiều lệnh chuyển tiền ra nước ngoài để thanh toán mua cổ phần của các công ty nước ngoài.
Và chuyển tiền đặt cọc để mua tài sản ở nước ngoài cho bị cáo Lan.
Sau đó bị cáo làm thủ tục hủy cọc, từ đó số tiền gối đầu qua các lần chuyển ra nước ngoài là rất lớn.
Bị cáo Hoàng còn phê duyệt nhiều lệnh chuyển tiền để thanh toán các khoản tiền trong thẻ tín dụng khi bị cáo Lan đi nước ngoài.
Cáo trạng xác định để hợp thức hóa việc rút tiền đã được SCB giải ngân theo phương án khống, cắt đứt, che giấu dòng tiền.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo thân tín lập phương án thực hiện việc giải quỹ bằng việc lập các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống.
Để có thể sử dụng tiền mà không bị phát hiện và né được việc phải nộp thuế. Đồng thời phối hợp với các lãnh đạo và nhân viên SCB.
Cho các cá nhân được thuê đứng tên người thụ hưởng khoản vay, đứng tên cổ phần, đến ngân hàng ký chứng từ rút nộp tiền.
Đối với cáo buộc bị cáo Nguyễn Cao Trí lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản 1.000 tỷ đồng, tại tòa vợ bị cáo Trí xin khắc phục thêm 266 tỷ đồng bằng tiền mặt.
Trước đó, bị cáo Trí đã khắc phục hơn 800 tỷ đồng và bị kê biên một số bất động sản.
Khi được xét hỏi về các tài sản của gia đình bị cáo Lan và tài sản của các đơn vị liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử không kê biên với căn biệt thự cổ 700 tỷ đồng tại số 110 112 Võ Văn Tần, quận 3.
Vì căn biệt thự cổ này cần tiếp tục trùng tu để bảo tồn di tích của Việt Nam.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã ủy quyền cho con gái bán tòa nhà Capital Place tại Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội với giá 1 tỷ USD để thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho biết thực tế đối tác tìm mua chỉ trả với giá khoảng 360 triệu đô.
Đối với khách sạn Daewoo Hà Nội.
Công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bị cáo Lan có 73% cổ phần.
Con của bị cáo Lan cũng đề nghị bán khách sạn này, sau đó dùng tiền có được khắc phục hậu quả của vụ án.
Đối với một công ty bảo hiểm có đối tác mua lại cổ phần của bị cáo Lan với giá 40 triệu USD.
Bị cáo Lan đã đầu tư 315 tỷ đồng vào tập đoàn nhà máy sản xuất vaccine và hiện con gái bị cáo đang chuyển nhượng cổ phần cho một đối tác khác.
Tất cả số tiền này cũng sẽ dùng để khắc phục hậu quả của vụ án.
Tại tòa, đại diện SCB cho rằng tạm tính đến ngày mở phiên tòa sơ thẩm mùng 5 tháng 3 năm 2024.
Thì SCB bị thiệt hại hơn 760 tỷ đồng, đã tính thêm tiền lãi phát sinh hơn 84 tỷ đồng.
Scb đề nghị khai thác, quản lý và sử dụng đối với 1.166 mã tài sản của bị cáo Lan dùng đảm bảo cho các khoản vay của hệ thống Vạn Thịnh Pháp.
Đề nghị thu hồi 240 tài sản hoán đổi và các tài sản hoán đổi khác giao cho SCB quản lý.
Theo cáo trạng, thiệt hại của SCB khoảng 498.000 tỷ đồng sau khi trừ đi giá trị tài sản đảm bảo cho các khoản vay.
Tuy nhiên tại tòa, đại diện SCB cho rằng thiệt hại là trên 760.000 tỷ đồng, chưa bao gồm lãi phát sinh đến thời điểm thi hành án xong.
Vậy thực tế, khả năng thu hồi thiệt hại cho SCB như thế nào, trong khi cáo trạng xác định thiệt hại 498.000 tỷ đồng là không có khả năng thu hồi?
Bởi hầu hết các tài sản bất động sản của Trương Mỹ Lan và gia đình đã nâng khống, đảm bảo cho các khoản vay rồi rút tiền của SCB.
Tại tòa qua thẩm vấn, các luật sư đã đưa vào một số tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan cũng như gia đình để bổ sung khắc phục trong vụ án.
Gồm 649 tài sản chưa được thẩm định giá vì công ty thẩm định giá cho rằng không đủ điều kiện.
Con gái bị cáo Trương Mỹ Lan gửi đơn đến tòa trình bày việc đang giao bán một số tài sản để lấy tiền khắc phục trong vụ án.
Như tòa nhà Capital Place và khách sạn Đại U ở Hà Nội.
Bán cổ phần của bà Lan tại tập đoàn nhà máy sản xuất vaccine với giá 315 tỷ đồng.
Cổ phần tại công ty cổ phần bảo hiểm FWD với giá 920 tỷ đồng.
Và được nhận lại 672 tỷ đồng việc chuyển nhượng không thành từ một dự án ở Lâm Đồng.
Ngoài ra, liên quan đến việc thẩm định giá lại các tài sản đảm bảo của bị cáo Trương Mỹ Lan tại SCB cũng gây nhiều tranh cãi.
Khi bị cáo và các luật sư đều cho rằng giá thẩm định quá thấp so với giá thị trường, nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại.
Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác trong vụ án bị Tòa án Nhân dân tp hcm đưa ra xét xử.
Ở khung hình phạt thấp nhất 10 năm tù, cao nhất là 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Trong đó, bị cáo Lan và 12 bị cáo thuộc nhóm tội tham ô tài sản hơn 304 tỷ đồng của SCB.
bị viện kiểm sát nhân dân tối cao truy tố ở khung hai mươi năm tù chung thân hoặc tử hình